Hội đồng ân xá Malaysia vừa công bố quyết định giảm án cho cựu Thủ tướng Najib Razak.
Người bị kết tội tham nhũng và rửa tiền liên quan đến Quỹ đầu tư nhà nước Malaysia 1MDB.
Từ 12 năm tù giam xuống còn 6 năm tù giam.
Ông Najib sẽ được trả tự do vào ngày 28 tháng 8 năm 2028.
Mức nộp phạt cũng được giảm từ 210 triệu ringgit xuống còn 50 triệu ringgit.
Tương đương với 10,59 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, nếu không nộp phạt, ông Najib sẽ phải chịu thêm một năm tù giam đến năm 2029.
Cựu Thủ tướng Najib Razak, 70 tuổi, bắt đầu thụ án tù vào tháng 8 năm 2022.
Và hiện tiếp tục bị xét xử với các cáo buộc khác liên quan vụ bê bối quỹ 1MDB.
Gây thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ, dẫn đến sự sụp đổ của chính phủ Liên minh Hy vọng PH vào năm 2018.
Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas Greenfield ngày hôm qua ra tuyên bố.
Phản đối dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Do Algeria đề xuất, khẳng định việc này không có lợi cho đàm phán ngừng bắn tại dải Gaza.
Trả lời báo giới về tình hình Trung Đông, Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc cho biết.
Chúng tôi đã làm việc liên tục với Qatar, Ai Cập và các đối tác khu vực.
Để xây dựng một giải pháp khả thi và thuyết phục.
Giải pháp của chúng tôi là cơ hội tốt nhất để giải cứu tất cả các con tin.
Mà trước đó Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã kêu gọi lực lượng Hamas.
Và các nhóm liên quan trao trả tự do.
Đồng thời nó sẽ tạo cơ sở cho một lệnh ngừng bắn nhân đạo kéo dài hơn.
So với đợt tháng 11 năm 2023.
Việc này cho phép thực phẩm, nước uống, nhiên liệu và thuốc men.
Tiếp cận đến người dân Palestine, những người đang thực sự cần chúng.
Chúng tôi tin rằng dự thảo nghị quyết do Algeria đề xuất.
Không thể đạt được những mục tiêu này.
Ngược lại, dự thảo của Algeria có thể ảnh hưởng tiêu cực.
Đến cuộc đàm phán nhạy cảm đang diễn ra cũng như các nỗ lực.
nhằm giải cứu các con tin và đàm phán
Giải cứu các con tin và đảm bảo một lệnh ngừng bắn nhân đạo.
Mà người dân Palestine và các nhân viên cứu trợ đang mong mỏi.
Trước đó, ngày 31 tháng 1, Algeria đã đề xuất dự thảo nghị quyết.
Liên quan xung đột giữa Israel và lực lượng Hamas.
Với các thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong đó kêu gọi một lệnh ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức.
Liên quan đến tình hình chiến sự tại Gaza.
Trung tâm vệ tinh của Liên Hợp Quốc ngày 2 tháng 2.
Công bố các bức ảnh chụp từ vệ tinh cho thấy.
Khoảng 30% nhà cửa ở dải Gaza đã bị phá hủy hoặc hư hỏng.
trong chiến dịch tấn công của Israel vào vùng lãnh thổ đông đúc của người Palestine.
Chiến dịch quân sự của Israel đến nay đã khiến hơn 27.000 người Palestine thiệt mạng.
Hơn 66.000 người bị thương.
Trong một tuyên bố, Cơ quan An ninh Quốc gia Thụy Điển cho biết.
Lực lượng chức năng nước này đang điều tra vụ tấn công.
Tại Đại sứ quán Israel ở Stockholm theo hướng.
Là một vụ khủng bố gây ra các mối đe dọa đối với an ninh công cộng.
Trước đó, ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Đại sứ quán Israel ở Stockholm đã trở thành mục tiêu của một âm mưu tấn công.
Sau khi cảnh sát sở tại xử lý một vật thể nguy hiểm.
Trong khuôn viên của cơ quan đại diện ngoại giao này.
Nắm được thông tin từ Đại sứ quán Israel.
Cơ quan cảnh sát Stockholm đã nhanh chóng triển khai đội đặc nhiệm.
Xử lý bom mìn quốc gia tới hiện trường.
Và phát hiện một thiết bị đang hoạt động trong khuôn viên đại sứ quán.
Vật thể đã được cảnh sát kích nổ một cách có kiểm soát.
Thủ tướng Thụy Điển ngay lập tức đã lên án vụ việc là vụ tấn công có chủ đích.
Nhằm tiếp tục ngăn chặn những người di cư bất hợp pháp xâm nhập từ lãnh thổ Slovakia.
Ba Lan đã gia hạn kiểm soát biên giới với nước láng giềng thêm một tháng.
Cho tới ngày 2 tháng 3 tới.
Slovakia được coi là quốc gia trung chuyển cho những người di cư.
Chủ yếu đến từ Trung Đông và Afghanistan.
Đang tìm cách đến Tây Âu, đặc biệt là Đức.
Sau khi vào Liên minh châu EU qua Hungary từ Serbia.
Điều này đã buộc Ba Lan, Cộng hòa Séc và Áo đều thắt chặt kiểm soát biên giới.
Với Slovakia từ hồi đầu tháng 10 năm ngoái.
Các biện pháp này sau đó đã được gia hạn nhiều lần.
Tuy nhiên, Cộng hòa Séc trong tuần này cho biết.
Họ sẽ chấm dứt các biện pháp kiểm soát tạm thời ở biên giới với Slovakia.
Và các cuộc kiểm tra sẽ chỉ còn là ngẫu nhiên.
Văn phòng Thủ tướng Anh thông báo Thủ tướng nước này Rishi Sunak.
Và người đồng cấp Italia Giorgia Meloni vừa có cuộc điện đàm.
Theo đó, hai bên nhất trí.
Tiếp tục hợp tác giải quyết tình trạng di cư bất hợp pháp.
Bằng cách phát triển quan hệ đối tác sáng tạo dọc theo các tuyến đường di cư.
Cụ thể, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận các biện pháp phối hợp.
Nhằm giải quyết tình trạng buôn bán người.
Giảm thiểu số lượng người nhập cư trái phép đến hai nước.
Trước đó, phía Italia đã nhất trí với Albania về kế hoạch xây dựng.
Các trung tâm xử lý người di cư ở nước này.
Trong khi Anh muốn đưa những người xin tị nạn đến Rwanda.
Liên minh châu EU đang chứng kiến làn sóng vượt biên trái phép.
Và các quốc gia thành viên của khối gia tăng.
Theo số liệu của cơ quan bảo vệ biên giới và bờ biển châu Âu Frontex.
Khoảng 380.000 người đã vượt biên trái phép vào EU trong năm ngoái.
Tăng 17% so với năm 2022 và là mức cao nhất kể từ năm 2016.
Sau nhiều tuần trì hoãn, Quốc hội Liên bang Đức ngày 2 tháng 2.
Đã thông qua ngân sách năm 2024.
Với gần 477 tỷ euro, tương đương với 519 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó gồm cả khoản vay mới 39 tỷ euro.
Riêng ngân sách quốc phòng là ở mức khoảng 52 tỷ euro.
Với quyết định trên thì việc phanh nợ sẽ lần đầu tiên được tuân thủ.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Hội đồng Liên bang Thượng viện Đức cũng bật đèn xanh.
Cho kế hoạch ngân sách này trong ngày 2 tháng 2.
Mặc dù vậy, ngân sách liên bang năm 2024 đã đặt ra cho Liên minh đèn giao thông.
Những thách thức nhất định.
Theo đó, chính phủ phải chấp nhận chính sách thắt lưng buộc bụng.
Trong đó có việc bãi bỏ dần các ưu đãi về thuế.
Đối với dầu diesel dành cho nông nghiệp.
Nợ công của Đức đã tăng 4 năm liên tiếp.
Bắt đầu khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Từ đó đến nay, chính phủ Đức đã tạm ngừng thực hiện phanh nợ.
Giới hạn được quy định trong hiến pháp nhằm kiềm chế mức tăng nợ công.
Việc chính phủ Đức cắt giảm ngân sách chi tiêu.
Sẽ khiến người tiêu dùng nước này đối mặt với gánh nặng chi phí năng lượng cao hơn.
Kế hoạch loại bỏ trợ cấp cho năng lượng tái tạo và nông nghiệp.
Đã dẫn đến các cuộc biểu tình ở Berlin trong nhiều tháng qua.
Thưa quý vị, thời tiết giá lạnh đang gây cản trở giao thông.
Và gián đoạn cuộc sống của người dân tại Trung Quốc và Ấn Độ.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Nhiều địa phương tại Trung Quốc tiếp tục đưa ra cảnh báo.
Thời tiết giá lạnh, mưa tuyết trong những ngày tới.
Chính quyền tỉnh Cam Túc hôm qua đã kích hoạt.
Các biện pháp ứng phó khẩn cấp cấp độ 2.
Đối với các thảm họa giao thông, do nhiệt độ giảm sâu.
Kèm theo mưa, tuyết và băng giá, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Bản tin dự báo thời tiết của Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc khuyến cáo.
Từ ngày mùng 1 đến mùng 4 tháng 2, mưa băng giá liên tục xảy ra.
Ở Trùng Khánh và một số tỉnh, trong đó có Hà Nam, Hồ Bắc.
An Huy, Giang Tô, Hồ Nam và Quý Châu.
Những khu vực này sẽ ghi nhận mưa tuyết từ 3 đến 8 mm.
Với một số khu vực lên tới 10 mm trong thời gian trên.
Tại Ấn Độ, giá lạnh đi kèm với sương mù dày đặc.
Đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới các hoạt động giao thông.
Tại thủ đô New Delhi, giao thông đã rơi vào cảnh hỗn loạn.
Khi nhiều chuyến tàu, chuyến bay bị hoãn hoặc hủy do tầm nhìn kém.
Nhiều hành khách bị mắc kẹt tại các nhà ga.
Nhiệt độ giảm mạnh tại nhiều khu vực ở các tỉnh vùng núi phía Bắc Ấn Độ.
Cũng gây gián đoạn cuộc sống thường nhật của người dân.
Còn tại Philippines, chính phủ nước này ngày 2 tháng 2 thông báo.
Mưa kéo dài nhiều ngày qua đã gây lũ quét và lở đất.
Tại nhiều nơi ở vùng Davao, miền nam nước này.
Khiến ít nhất một người thiệt mạng và ảnh hưởng tới cuộc sống của hơn 19.000 người.
Hội đồng xử lý và giảm nhẹ thiên tai cho biết.
Mưa lớn bắt đầu trút xuống ba tỉnh ở Davao từ ngày 29 tháng 1.
Gây lũ quét và sạt lở đất nghiêm trọng.
Cơ quan chức năng cũng ghi nhận 6 người bị thương.
Hơn 12.000 người bị ảnh hưởng đang lưu trú trong những khu nhà ở tạm của chính phủ.
Cùng ngày, cơ quan thời tiết quốc gia Philippines dự báo.
Trong 24 giờ tới, nhiều khu vực trên đảo Mindanao sẽ có mưa lớn.
Đồng thời cảnh báo nguy cơ tiếp tục xảy ra lũ quét và lở đất.
Trong khi đó tại Mindanao, lũ quét và lở đất do mưa lớn tại đây đã khiến 6 người thiệt mạng.
Những cơn mưa như trút nước đã bao trùm cả một vùng rộng lớn trên đảo lớn thứ hai của Philippines.
Gây lũ lụt và lở đất mà theo giới chức nước này đã khiến hàng nghìn người phải di tản đến khu vực lánh nạn.
Thưa quý vị, thiền đang ngày càng trở nên phổ biến hơn trong cuộc sống.
Không chỉ rèn luyện sức khỏe, thiền còn là một cách để thư giãn, giải tỏa mọi căng thẳng.
Trong tiếng nhạc êm dịu, các em học sinh trường trung học ở bang Queensland, Australia.
Đang nằm thư giãn cơ thể và giảm stress sau những tiết học buổi sáng.
Các em sẽ được giáo viên hướng dẫn cách thiền.
Đây là một hoạt động không thể thiếu và ngày càng trở nên phổ biến tại các trường học tại Australia.
Và mời quý vị hãy cùng tìm hiểu rõ hơn về hoạt động này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Thời gian học trung học có thể là chặng đường đầy căng thẳng trong cuộc đời của một đứa trẻ.
Một trường học ở bang Queensland ở Úc đang tham gia vào xu hướng ngày càng tăng.
Trong việc cung cấp các lớp học thiền để giải tỏa căng thẳng cho các em.
Giờ ăn trưa ở trường trung học Tavai này có thể đã kết thúc nhưng học sinh vẫn chưa quay lại lớp học.
Suốt năm vừa qua, các em học sinh đều đặn mỗi tuần đều thực hiện thiền để xoa dịu tâm trí trong một môi trường bận rộn.
Choáng ngợp, lo lắng, nghiện kỹ thuật số, nó đang ảnh hưởng đến sức khỏe của thế hệ trẻ.
Sử dụng các kỹ thuật như thiền, chuyển động tinh tế và hít thở sâu.
Chương trình Youth Recess tập trung vào việc cung cấp cho học sinh những công cụ để trở nên dẻo dai, bền bỉ hơn.
Những người gặp khó khăn với sức khỏe tâm thần. Điều này bắt đầu ở độ tuổi dưới 25.
Ngày nay, hơn bao giờ hết, điều cần thiết là chúng ta phải chủ động chăm sóc sức khỏe tinh thần và cảm xúc cho thế hệ tiếp nối.
Các giáo viên cho biết họ nhận thấy học sinh chú ý hơn và thấy hành vi được cải thiện hơn.
Những gì chúng tôi đang nhận thấy là bài học được khởi đầu ổn định hơn nhiều và học sinh tương tác với nhau theo cách tích cực hơn nhiều.
Sau đó giảm bớt căng thẳng trong lớp học và tạo điều kiện cho nhiều hoạt động học tập diễn ra hơn.
Hầu hết các chuyên gia giáo dục đều đồng ý rằng tác động của chấn thương tâm lý đối với sự gắn kết xã hội và hành vi trong lớp học là tiêu cực.
Rất nhiều trường học hiện đang tính đến.
Vấn đề này trong hoạt động hàng ngày của họ, nhưng các chuyên gia cho rằng cần phải làm nhiều hơn nữa.
Thực hành dựa trên những chấn thương tâm lý sẽ giúp những người trẻ tuổi học cách tự điều chỉnh và giúp họ cảm thấy an toàn và được hỗ trợ trong lớp học.
Và đối với sinh viên, hiệu quả rõ ràng là tích cực.
Nó khiến tôi thư giãn, bình tĩnh và không bị căng thẳng nhiều.
tôi cảm thấy bớt lo lắng hơn trong lớp học
Trong xương, cơ thể và tâm trí.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng, việc thực hành thiền định ngoài việc giúp giới trẻ giải tỏa căng thẳng, nó còn có tác dụng cải thiện trí nhớ, tăng khả năng tập trung.
Và điều tuyệt vời nhất mà không phải phương pháp tâm lý nào cũng thành công, đó là thiền định có thể rút ngắn thời gian hồi phục của trẻ sau tổn thương.
Về tinh thần cũng như thể chất. Học sinh sẽ nằm hoặc ngồi khoảng 7 phút mỗi ngày để lắng nghe những bản nhạc thiền, những câu chuyện về thiền chánh niệm.
Và quan trọng nhất là lắng nghe âm thanh của chính mình.
Tất cả các giáo viên đều cho rằng hầu hết bọn trẻ đều trở nên ngoan ngoãn và tập trung hơn vào buổi chiều.
Các nhà tâm lý học cũng cho biết đây là một cách tốt nhất nhằm ngăn chặn những hành động tiêu cực của học sinh khi mà áp lực về việc học tập, thi cử ngày càng gia tăng.
Họ dự đoán rằng chỉ trong vòng 10 năm nữa, tất cả các trường học ở Úc sẽ bắt đầu một ngày mới bằng vài phút thiền định và điều này sẽ mang lại rất nhiều lợi ích.